Thưa quý vị, Quảng Bình là một trong những địa phương có độ che phủ rừng lớn nhất nước ta.
Việc phát triển trồng rừng kinh tế trong nhiều năm qua đã góp phần nâng cao đời sống của người dân.
Cải tạo rừng tự nhiên nghèo kiệt thành rừng cây bản địa là hướng trồng rừng mới mang lại hiệu quả.
Đang được người dân huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình nhân rộng.
Nhiều năm qua, rừng tràm này đã góp phần phủ xanh đất trống đồi núi trọc ở phía tây tỉnh Quảng Bình.
Tuy nhiên, cuộc sống của người dân nhiều xã phía Tây của tỉnh vẫn còn nhiều khó khăn.
Bởi thu nhập từ những rừng tràm này chưa cao.
Trước thực trạng này, người dân địa phương đã chuyển đổi từ trồng tràm nguyên liệu.
Sang trồng các loại cây gỗ lớn có chu kỳ kinh doanh trên 10 năm tuổi.
và các loại cây bản địa có giá trị kinh tế với mục đích mang lại hiệu quả kinh tế và bảo vệ môi trường. Cây bản địa lâu dài thì nói chung là cái thu hoạch thì là kết quả về kinh tế nó cao hơn. Đấy. Cái thứ hai nữa là trồng cây bản địa thì nó giữ được cái nguồn nước, bảo vệ cho rừng phát triển. Đó. Nếu còn trồng cái cây mà cây là gỗ ngắn ngày như cây nguyên liệu thì.
Tại huyện Tuyên Hóa, diện tích rừng tự nhiên có chữ lượng thấp, chất lượng kém còn khá nhiều.
Khả năng tăng trưởng và năng suất rừng không cao.
Nếu để rừng phục hồi tự nhiên sẽ không đáp ứng được yêu cầu kinh tế và phòng hộ.
Vì vậy cần đưa vào cải tạo để trồng rừng.
Tuy nhiên, nếu chỉ phát triển rừng tràm nguyên liệu chỉ mang tính tức thời, hiệu quả kinh tế lâu dài không cao.
Do đó, việc vừa phát triển rừng trồng nguyên liệu kết hợp với trồng.
Rừng cây bản địa lấy ngắn nuôi dài không những tạo sinh kế lâu dài cho người dân.
mà còn góp phần quan trọng giữ gìn môi trường sống và phát triển rừng bền vững. 15, 10. Với cái cơ quan là chức năng tham mưu cho lãnh đạo huyện ấy, thì chúng tôi cũng có cái tham mưu, tức là cải tạo rừng tự nhiên nghèo kiệt đối với những cái khu vực mà có cái độ dốc cho phép. Còn lại á, những cái khu vực rừng và đất lâm nghiệp mà có cái độ dốc cao thì khuyến khích người dân đầu tư trồng cây bản địa để nó đảm bảo cái môi trường, mà cái đấy chúng tôi được hướng đến nó bền vững và lâu dài.
Hạn chế lớn nhất của việc trồng rừng cây bản địa là thời gian khai thác thường gấp đôi so với trồng rừng nguyên liệu.
Tuy nhiên hiệu quả kinh tế lại gấp vài chục lần.
Do đó việc thay đổi nhận thức, tư duy, tập quán sản xuất lâm nghiệp của người dân.
Sẽ góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế rừng theo hướng bền vững lâu dài.